Bộ Tài chính đã đề xuất giảm mức thuế nhập khẩu một số mặt hàng thịt gà và phụ phẩm sau giết mổ đông lạnh, một số mặt hàng thịt lợn tươi hoặc ướp lạnh.
Theo đó, mặt hàng thịt gà được Bộ Tài chính đề xuất giảm mức thuế nhập khẩu các mặt hàng thịt đã chặt mảnh và phụ phẩm sau giết mổ, đông lạnh thuộc phần nhóm 2207.14 từ 20% xuống 18%, Mỹ đề nghị là 14,5%.
Trong khi đó, thuế suất mặt hàng thịt lợn tươi hoặc ướp lạnh, trừ loại thịt cả con và nửa con, trừ thịt mông đùi, thịt vai và các mảnh của chúng từ 25% xuống 22%.
Đánh giá tác động của phương án, Bộ Tài chính cho biết người tiêu dùng được hưởng lợi từ việc giảm thuế do giá sản phẩm giảm.
Trong trường hợp giảm thuế từ 20% xuống 18%, lấy theo kim ngạch nhập khẩu chịu thuế suất thuế nhập khẩu ưu đãi thông thường năm 2018.
Thì dự kiến sẽ giảm thu khoảng 3 triệu đô la Mỹ, tương đương 60.
tỷ đồng một năm.